Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng cho biết, trong những ngày cuối tháng 12 năm 2015 đã phát hiện và xử lý 3 vụ vận chuyển thực phẩm động vật không có giấy chứng nhận kiểm dịch với số lượng hàng hóa lớn. Toàn bộ số hàng hóa thu được đã được tiêu hủy ngay sau đó.
Công an thành phố Bảo Lộc đã tiến hành kiểm tra xe ô tô do ông Vũ Nhất Lộc, trú tại thành phố Bảo Lộc điều khiển. Qua kiểm tra phát hiện trên xe có 6 bao tải chứa lòng heo với trọng lượng là 270 kg, không có giấy chứng nhận kiểm dịch và đang bốc mùi rất hôi thối do bà Phạm Thị Hồng Loan.